Phát hiện sau khi Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội phối hợp với Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hà Nội tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất Hồng Hà tại số 9, phường Phú La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt kịp thời cùng lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở này.
Hàng ngàn vỏ chai đang chờ để được đóng rượu.
Cọ rửa thủ công, trang thiết bị vệ sinh thô sơ.
Không ai đảm bảo rượu đóng trong các chai này có đảm bảo vệ sinh hay không.
Còn đây là dây chuyền pha chế và đóng rượu.
Một can cồn và hệ thống cung cấp nước lọc, khi chúng được trộn vào với nhau cộng với một chút phẩm màu thì đã ra được những cái sản phẩm rượu như thế này.
Và những sản phẩm rượu này thì rất có thể sẽ được bày bán ở thị trường rượu Tết năm nay.
Một điều đáng quan ngại hơn cả đó là trong một ngày thì chủ sản xuất này có thể sản xuất ra những cái loại rượu như thế này đến hàng nghìn lít.
Cồn không rõ nguồn gốc, phẩm màu mua trôi nổi trên thị trường.
Cơ sở này cũng chỉ có giấy phép kinh doanh rượu, còn giấy phép sản xuất rượu thì không hề có.
Trình sản xuất thì là em nước lọc tinh khiết xong bắt đầu cho cồn vào và cho hương liệu vào thì bắt đầu là chiết ra.
Hương liệu phẩm màu ở đâu?
Mà mua ngoài Hàng Bồ.
Tem nhãn mác thì ai làm?
Tem nhãn mác thì em mua của người ta làm, đặt người ta làm.
Đặt mua ở đâu?

Sản phẩm rượu được pha chế tại cơ sở Hồng Hà là vang nổ, vang nho, vang đào và rượu nếp.
Lực lượng chức năng cũng phát hiện hai kho chứa hàng của cơ sở này nằm tại phường Phú Lãm, quận Hà Đông, Hà Nội.
Trong buổi trưa và chiều nay, lực lượng chức năng đã kiểm đếm ở hai kho được 4.600 thùng với hơn 60.000 chai rượu của 4 loại sản phẩm kể trên. Sản xuất cũng như đưa ra lưu thông những cái mặt hàng rượu nhưng mà không có giấy phép sản xuất cũng như là không có cái nguyên liệu, không có nguồn gốc xuất xứ. Bằng cảm quan ban đầu chúng tôi nhận định là đây hàng là.
Theo xác minh ban đầu, các sản phẩm rượu này được tiêu thụ chủ yếu tại khu vực nông thôn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Hiện vụ việc đang được Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội và Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hà Nội tiếp tục làm rõ.